Với chức năng đảm nhiệm các hoạt động tầm soát, chẩn đoán trước sinh và sơ sinh cho các thai phụ và trẻ sơ sinh.
Tại 12 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, Trung tâm sàng lọc chẩn đoán trước sinh và sơ sinh của Bệnh viện Phụ sản Cần Thơ.
Đã và đang là địa chỉ tin cậy của những thai phụ khi thực hiện thiên chức là mẹ nhằm hướng tới mục tiêu cao cả.
Là cải thiện giống nòi, nâng cao chất lượng dân số.
Nếu như đứa con đầu do thiếu kiến thức, hạn chế thông tin nên chị Trần Lan Anh ở quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ không thực hiện các kỹ thuật xét nghiệm chẩn đoán trước sinh và sơ sinh cho con.
Thì đến lần mang thai thứ hai này, sau khi được bác sĩ tư vấn, chị đã tìm đến Bệnh viện Phụ sản Cần Thơ.
Để làm các kỹ thuật tầm soát, chẩn đoán trước sinh cho thai nhi trong bụng.
Sau khi được bác sĩ tư vấn là em bé nó cân nặng đầy đủ rồi.
Các bộ phận cơ thể này kia phát triển bình thường, mọi thứ nói chung là đều bình thường.
Khả năng đau hay các thứ khác thì nó không có nguy cơ, nên là tôi rất là yên tâm.
Còn đối với sản phụ Lê Kim Loan, tiếp cận và làm các kỹ thuật chẩn đoán trước sinh trong suốt cả thai kỳ.
Cho đến việc tầm soát dị tật ngay sau sinh cho con.
Cũng đã làm cho việc sinh nở ở độ tuổi 43 của chị được an toàn và mãn nguyện hơn.
Mình đến đây thì mình thấy bác sĩ tư vấn cho mình.
Từ khi mình bước vô thì đã có bác sĩ tư vấn cho mình.
Đi đến đâu thì người ta cũng kiểm tra cho mình, cho nên nó là cái tâm lý về cái mặt sinh con về dùm cho mình thì nó an toàn hơn.
Từ năm 2013 cho đến nay thì các cái con số sàng lọc là luôn luôn tăng theo thời gian và tăng rất là cao.
Cụ thể là năm 2013 chúng tôi chỉ sàng lọc được khoảng 2.000 trường hợp.
Thì đến năm 2014 là con số tăng đến 12.000 trường hợp và 2015 thì con số này tăng gần gấp đôi là đến 22.000 trường hợp các thai phụ và trẻ sơ sinh về sàng lọc trước sinh đó.
Đến năm 2017 thì chúng tôi đã sàng lọc mỗi năm được khoảng 35.000 thai phụ.